Chốt trong công tác xây dựng Đảng mà còn là mắt xích trọng yếu trong toàn bộ hoạt động của Đảng, nhân tố quyết định sự thành bại của cách mạng. Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói, cán bộ là cái gốc của mọi công việc, muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Thái Bình, một địa phương nơi mà công tác cán bộ luôn được Đảng bộ nơi đây tiến hành với tinh thần tôn trọng góc nhìn của nhân dân.
Trong giai đoạn 1997-1999, ở tỉnh Thái Bình đã có hơn 2.000 cán bộ.
Chủ yếu là cán bộ cấp cơ sở bị kỷ luật hoặc bị cách chức.
Sau thời điểm này, tỉnh Thái Bình đã xây dựng nghị quyết 06 của Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh về tổng kết đánh giá về sự kiện mất ổn định trên diện rộng ở Thái Bình.
Nghị quyết này đã đánh giá nhiều nguyên nhân, trong đó có công tác cán bộ và cán bộ thực thi nhiệm vụ có những hạn chế yếu kém.
Để nâng cao trình độ cán bộ, tỉnh Thái Bình xây dựng đề án 26 về đào tạo đội ngũ cán bộ xã phường, thị trấn có trình độ cao đẳng đại học.
Và đây chính là cơ sở nền để tỉnh Thái Bình có một đội ngũ cán bộ, nhất là ở cấp cơ sở tương đối ổn định.
Hết sức chú trọng đến công tác kiểm tra giám sát trong tất cả các khâu chặt chẽ.
Trong đó không được coi thường, không được xem nhẹ và phải tận dụng những cái ý kiến và sự giám sát của nhân dân.
Bởi như Bác Hồ nói.
Không có gì che đậy được tai mắt của nhân dân.
Và như vậy dựa vào dân để xây dựng và thực hiện công tác cán bộ.
Nghĩa là lựa chọn cán bộ phải tôn trọng góc nhìn của nhân dân, ý kiến của dư luận của nhân dân.
Vốn là tỉnh có truyền thống về thâm canh lúa nước, tỷ trọng nông nghiệp trong kinh tế của Thái Bình cơ cấu trên 20%.
Với lợi thế về đất đai, về con người, du lịch.
Vì sao nông nghiệp là thế mạnh của Thái Bình nhưng chủ yếu vẫn trong tình trạng sản xuất nhỏ?
Chưa tạo dựng được những sản phẩm nông nghiệp hàng hóa quy mô lớn, có thương hiệu và giá trị cao của tỉnh Thái Bình.
Để bứt phá, vượt lên thì công tác cán bộ trong giai đoạn này là rất cần thiết.
Bộ có tâm, có tài và thực hiện thực thi cái nhiệm vụ tốt được đã khó, sắp xếp được đã khó. Nhưng nói thật là ở Thái Bình giữ được người tài cũng là một việc khó. Bởi vì Thái Bình là một mảnh đất nghèo, mặc dù có rất nhiều cố gắng, có nhiều cơ chế chính sách.
Nhưng những cơ chế chính sách đã có chưa đủ để giữ chân người tài.
tại đại hội đại biểu đảng bộ tỉnh thái bình lần thứ hai mươi nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đảng bộ tỉnh Thái Bình quyết tâm xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp trong tỉnh.
Thực sự trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức, đoàn kết thống nhất, gắn bó.
Với nhân dân.